Nếu được đơn vị thực hiện đúng quy trình thu gom, vận chuyển và xử lý.
Thì số tiền chi trả cho số lượng rác này ước tính khoảng 600 triệu đồng. Quý vị vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.